Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia đã có cuộc họp đánh giá về tình hình dịch bệnh cũng như công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cả nước ghi nhận 243.716 ca mắc.
Bộ Y tế cho rằng với biến chủng Delta, dịch bệnh có thể kéo dài, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam.
Một số tỉnh có nguy cơ bùng phát dịch trở lại, đe dọa đến sức khỏe, tính mạng người dân, gây tác động lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay số mẫu xét nghiệm chủ yếu lấy từ các trường hợp có triệu chứng rõ cần có kết quả xét nghiệm PCR để nhập viện.
Do đó, số trường hợp công bố không phản ánh thực tiễn các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng, có thể số mắc thực tế cao hơn số ghi nhận.
Về công tác phòng chống dịch bệnh, Ban chỉ đạo cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được tại một số nơi vẫn còn hạn chế, có tình trạng ngoài chặt trong lỏng.
Tuy thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 nhưng ở một số địa phương còn chưa thực sự nghiêm.
Theo đó, một số địa phương, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và một bộ phận người dân còn có tình trạng chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Chưa lường hết mức độ nguy hiểm và khả năng lây lan nhanh chóng của các biến chủng Delta.
Số lượng bệnh nhân F0 tăng nhanh, trong khi số giường bệnh tại các tầng điều trị chưa đáp ứng, gây áp lực đến công tác điều phối, tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Bộ Y tế đề xuất nếu tiếp tục thực hiện các biện pháp chống dịch quyết liệt như hiện nay thì dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực sự có xu hướng giảm trong một vài tuần tới.
Các địa phương lân cận có mô hình dịch bệnh tương tự thành phố Hồ Chí Minh ở giai đoạn đầu, đặc biệt tại Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Có nguy cơ bùng phát rất cao nếu không triệt để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Về tình hình tiêm chủng, Ban chỉ đạo nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng.
Hiện Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ lô thuốc gồm 10.000 lọ Remdesivir đầu tiên cho các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.